Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận Đức và nạn nhân là bạn thân.
Tối ngày 15 tháng 12 năm 2016, sau khi nhậu, Đức về nhà anh Hành ngủ.
Bức xúc vì anh Hành hay đánh chửi vợ là chị Hương, đối tượng đã dùng dao đâm khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Đức trôn thi thể nạn nhân tại vườn nhà của một người dân gần đó.

Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn để che giấu hành vi phạm tội của mình.
Với những nỗ lực của ban chuyên án, đối tượng đã nhanh chóng bị bắt giữ.
Hiện tại, Công an tỉnh Lâm Đồng đang đấu.